Thưa quý vị, những ngày vừa qua trên mạng xã hội, hình ảnh và thông tin về các vụ cháy tại nhiều địa phương liên tục được cập nhật.
Trong quá trình chữa cháy thì đã có một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị bỏng ở tay.
Và khi clip được chia sẻ thì đã nhận được rất nhiều sự cảm phục về tinh thần dũng cảm của cộng đồng mạng.
Vâng, hình ảnh đó thì cho thấy sự nguy hiểm của giặc lửa.
Và người dân thì hãy nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy tại chính gia đình của mình.
Để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Đặc biệt là để cho các cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không phải vất vả. Video ghi lại cảnh chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy la thất thanh sau khi bị bỏng trong quá trình chữa cháy tại quận Hoàng Mai, Hà Nội. Sau khi được chia sẻ trên một fanpage đã thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Hàng trăm nghìn lượt bình luận và hàng nghìn lượt chia sẻ từ các cư dân mạng.
Đều thầm cảm phục trước người lính cứu hỏa ấy.
Chỉ mong các chiến sĩ luôn thất nghiệp.
Năm nay sau nhiều vụ cháy quá, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy vất vả quá.
Cái nghề thật nguy hiểm, cảm ơn các em, những chiến sĩ thầm lặng.
Những người cảnh sát vì dân đáng trân trọng.
Nhiều vụ cháy xảy ra trong thời gian qua, bên cạnh những nạn nhân.
Và cả người lính đã vĩnh viễn.
Ra đi thì hàng chục người đã được cứu sống.
Bằng chính sự quả cảm của những người lính cứu hỏa.
Họ, những người đã cống hiến sức lực của mình.
Những người đã bất chấp hiểm nguy để hướng tới những nghĩa cử cao đẹp trong cuộc sống.
Cư dân mạng đều dành những lời bình luận cầu chúc cho những người lính.
Những người anh hùng thầm lặng đó sớm bình phục, sớm vượt qua nỗi đau.
Bởi lẽ xã hội này cần những người như họ.
Nghề nguy hiểm nhưng vinh quang.
Mong các anh em hoàn thành nhiệm vụ an toàn.
Mọi người mọi nhà cẩn trọng trong việc cháy nổ.
Để các chiến sĩ của chúng ta thất nghiệp, kẻo nhìn những vụ cháy thấy xót quá.
Ý thức phòng cháy chữa cháy của mỗi hộ gia đình, hộ kinh doanh nó quan trọng hơn tất cả.
Hãy bảo toàn tính mạng là trên hết, xem mà thấy thương vô cùng.
Cư dân mạng cảm phục khi các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Luôn có mặt ở những nơi nguy hiểm nhất, làm những công việc nguy hiểm nhất.
Có lẽ chỉ diễn đạt bằng lời.
Thì chúng ta không thể nào cảm nhận được.
Dường như ngọn lửa ấy có thể hủy hoại được thân thể người lính.
Nhưng cũng chính nó đã nung nấu trong tim người lính một ý chí sẵn sàng cứu người vô cùng mãnh liệt.
Và rồi người lính ấy có thể bất chấp tính mạng của mình.
Chỉ vì một nghĩa cử cao đẹp, cứu người là trên hết.
Tuy nhiên, phòng cháy chữa cháy không chỉ dựa vào riêng nỗ lực của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ mà cần có sự vào cuộc mạnh mẽ, tích cực của tất cả mọi người.
Luôn nâng cao ý thức tự giác, cảnh giác cao độ với chính nơi mình ở, làm việc.
Chỉ khi ấy, lời chúc thất nghiệp của Bác Hồ.
Sự đau đớn hy sinh của các chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ mới có ý nghĩa.
Và giảm bớt được những thiệt hại cả về người và tài sản của người dân.
Lẫn cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Bạn hãy cùng ANTV kêu gọi mọi người nâng cao ý thức trách nhiệm cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cùng lan tỏa điều này trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.